Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên đã trả lời chất vấn về tình hình sản xuất, nhập khẩu, cung ứng xăng dầu, công tác điều hành giá xăng dầu thời gian qua tại phiên họp thứ 9 Thường vụ Quốc hội.
Đây là phiên chất vấn và trả lời chất vấn đầu tiên được tổ chức tại phiên họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Trả lời câu hỏi chất vấn của đại biểu Quốc hội liên quan đến vấn đề cung ứng xăng dầu thời gian vừa qua, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên cho biết.
Những ngày qua, giá xăng dầu thế giới tăng đột biến là do đứt gãy nguồn cung từ những nước sản lượng lớn.
Cuộc xung đột Nga-Ukraine làm thị trường xăng dầu thế giới bị đảo lộn.
Trong cái bối cảnh ấy thì trong nước chúng ta thì lại gặp những khó khăn bởi cái nguồn cung xăng dầu do nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Đây là một cái nhà máy liên doanh mà cung ứng tới 35 đến 40% sản lượng dầu trong nước mỗi tháng.
Mà lại là giảm một cách rất là đột ngột.
Từ 100% cái công suất sản xuất mà giảm xuống có lúc chỉ 55%.
Và trong những cái khi cao hơn trong 3 tháng qua thì chỉ lên được đến 80% công suất.
Theo cái số liệu của Hiệp hội xăng dầu và số liệu báo cáo của các cái doanh nghiệp đầu mối.
Thì lúc đó tồn dư hàng trong nước còn khoảng 1,2 triệu tấn, 1,2 triệu khối.
Lượng chúng ta sản xuất ra từ hai nhà máy lọc dầu là 9.
Và chúng ta nhập ở cái thời điểm 15 tháng 2 là 900 ngàn khối.
Như vậy là chúng ta có là 3 triệu khối đủ cái điều kiện để cung ứng cho đến hết tháng 3.
Giá bán lẻ xăng dầu trong nước lên cao nhất trong 8 năm qua.
Đã ảnh hưởng đến sản xuất, phát triển kinh tế và đời sống của nhân dân.
Đề nghị Bộ trưởng có giải pháp như thế nào trong thời gian tới?
Để đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân.

Nguồn cung xăng dầu trong nước.
Và chúng ta biết là biên độ giá tăng của thế giới là 40.
nhưng mà biên độ của chúng ta là chỉ có hai mươi chín bốn mươi
Cho đến 40%, như vậy là cái cao nhất của chúng ta là cận dưới của thế giới.
Thì như thế đủ thấy là chúng ta đã nỗ lực rất là cao.
Để làm được việc này thì Bộ Công Thương cùng Bộ Tài chính đã thực hiện.
Cái chức năng của mình là điều hành rất là linh hoạt cái quỹ bình ổn.
Mặc dù là số dư quỹ không còn lớn nhưng mà cũng đã cố gắng.
Là đưa ra cái mức hỗ trợ từ 500 đến 1.500 trên một.
Xăng dầu và vì thế thì cái giá xăng dầu cũng đã giảm.
Và gần đây khi mà giá tăng phi mã như thế thì Bộ cũng đã.
Nỗ lực là tham mưu cùng với Bộ Tài chính, tham mưu cho.
Chính phủ ban hành cái nghị quyết để kiến nghị với Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Có thể giảm cái thuế xăng, thuế môi trường để góp phần.
Giảm hơn cái giá xăng dầu ở trong nước.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng cho biết, qua thanh tra 16.
Trên 17.000 cửa hàng bán lẻ xăng dầu, chỉ có
Cửa hàng có hiện tượng đóng cửa, trong đó phần lớn là do kỹ thuật.
Một số nói không có hàng do những cửa hàng này nhận hàng.
Từ nhà máy Nghi Sơn, nên khi nhà máy đột ngột giảm nguồn cung thì không dễ.
Đi nhận hàng đầu mối khác. Bộ đã điều hành chia sẻ nguồn cung.
Và hiện nay các cửa hàng đã hoạt động lại bình thường. Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Cũng cho biết, lực lượng chức năng đang tiến hành thanh tra đồng bộ 33 doanh nghiệp.
Có chức năng nhập khẩu xăng dầu. Nếu phát hiện doanh nghiệp đầu mối không thực hiện đúng.
Chức năng thì dứt khoát xử lý nghiêm, thậm chí đình chỉ kinh doanh và rút giấy phép.